Vào khoảng 8 giờ sáng ngày 22 tháng 3, người dân ở gần quốc lộ 22 đoạn gần giao lộ với đường Nguyễn Ảnh Thủ.
Giáp danh giữa phường Trung Mỹ Tây, quận 12 và xã Bà Điểm, huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Thấy một nam thanh niên có biểu hiện bất thường như ngáo đá.
Người này sau đó đi bộ giữa quốc lộ 22 rồi leo lên cột đèn cao áp chừng 20 mét ở giữa giải phân cách.
Nam thanh niên đứng trên thanh thép bắc ngang và cố thủ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Hóc Môn.
Sau đó điều hai xe gồm một xe thang cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tìm cách giải cứu người này.
Nhiều đơn vị lực lượng gồm cả công an phường, xã, cảnh sát giao thông, bảo vệ dân phố cùng phối hợp giải cứu.
Giữa trời nắng gắt, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đưa xe thang lên tiếp cận.
Vận động hàng chục phút nhưng nam thanh niên vẫn bất hợp tác, cố thủ.
Bên dưới nhiều cảnh sát dùng phương tiện chuyên dụng để đón bắt, phòng trường hợp người này nhảy xuống.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 12 sau đó cũng có mặt phối hợp.
Ảnh hưởng từ vụ việc khiến giao thông trên quốc lộ 22, quốc lộ 1 đoạn gần ngã tư An Sương ùn ứ nghiêm trọng.
Nhiều thời điểm cảnh sát phải phong tỏa một làn đường để phục vụ giải cứu.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút, trong lúc vận động thuyết phục.
Cảnh sát đã kịp thời áp sát khống chế nam thanh niên, đưa xuống mặt đất an toàn.
Người này sau đó được bàn giao cho công an phường Trung Mỹ Tây kiểm tra lập hồ sơ xử lý.
Ngày 22 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai cho biết.
Đang tạm giữ Nguyễn Văn Phúc, 44 tuổi, tạm trú tại xã Ia Phang, huyện Chư Pưh để điều tra hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào tối 3 ngày trước, Phúc đến nhà anh T ở thôn Lũng Ố, xã Ia Hờ Rú ăn nhậu.
Tại đây giữa Phúc và anh Lê Thanh Tài, 39 tuổi.
Chú tại xã Ia Hờ Rú xảy ra mâu thuẫn.
Sau khi bị anh Tài đánh vào mặt, Phúc ra xe máy lấy hai con dao để sẵn trong cốp.
Rồi quay lại đâm liên tiếp vào người anh Tài, khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Phúc lái xe bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Chư Pứ đã giả soát các mối quan hệ.
Liên hệ với thân nhân của Phúc để vận động đối tượng ra đầu thú.
Đồng thời triển khai các tổ công tác tập trung truy xét nóng.
Đến 23 giờ cùng ngày, sau nỗ lực thuyết phục của cơ quan công an và gia đình.
Phúc đã đến công an xã Ia Hờ Rú, huyện Chư Pứ đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết, Nguyễn Văn Phúc từng có tiền án về tội giết người.
Công an huyện Chư Pứ đã bàn giao đối tượng Nguyễn Văn Phúc và hồ sơ vụ việc.
Cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Gia Lai tiếp tục điều tra thụ lý theo thẩm quyền.
Ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 3 tp Hcm cho biết.
Đã bắt tạm giam ba đối tượng gồm Châu Tiến Dũng, Nguyễn Tuấn Tài, Nguyễn Đăng Tiến.
Về các hành vi làm giả con dấu tài liệu, mua bán con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Trước đó vào trưa ngày 1 tháng 3, khi tuần tra đến chân cầu Trần Quang Diệu thuộc phường 9 quận 3.
Tổ tuần tra 363 công an quận 3 phát hiện Châu Tiến Dũng, sinh năm 1979.
Ngụ tại quận Tân Bình, điều khiển xe gắn máy có biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra hành chính, tổ công tác phát hiện trong người Dũng có một căn cước công dân không có hình chụp.
Không có mã qr, một căn cước công dân có hình ảnh của Dũng nhưng không có thông tin tên tuổi.
Địa chỉ của người khác. Đồng thời trong điện thoại của Dũng cũng có nhiều tin nhắn, hình ảnh liên quan.
Việc mua bán và làm giả căn cước công dân. Xác định vụ việc có dấu hiệu tội phạm.
Tính chất nghiêm trọng, tổ công tác nhanh chóng báo cáo vụ việc về ban chỉ huy công an quận 3.
Để chỉ đạo truy xét làm rõ xác minh. Qua đấu tranh, Dũng khai nhận từ cuối năm 2000.
Đã lên mạng xã hội học cách sửa đổi thông tin cá nhân trên các giấy tờ để sử dụng vay tiền của các ứng dụng trên mạng.
Qua đó Dũng quen biết Nguyễn Tuấn Tài, sinh năm 1991, ngụ tại quận Tân Bình, và Nguyễn Đăng Tiến.
Sinh năm 1993, ngụ tại quận Bình Tân. Tiến đã bán cho Dũng 11 thẻ căn cước công dân gắn chip.
Với giá khoảng 100.000 đồng đến 150.000 đồng một căn cước công dân. Sau khi mua về, Dũng cùng Tài cạo xóa.
Chỉnh sửa làm thông tin giả. Bằng thủ đoạn này, đến tháng 12 năm 2023 và tháng 1 năm 2024.
Dũng đã dùng căn cước công dân giả vay của hai ngân hàng với số tiền 52 triệu đồng.
Ngoài ra Tài cũng bán được 3 căn cước công dân giả với tổng số tiền 4,5 triệu đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi của Dũng và Tài, cơ quan công an phát hiện thu giữ nhiều máy móc.
Thiết bị phục vụ việc làm giả giấy tờ. Còn tại nơi ở của Tiến, công an thu giữ 60 giấy tờ các loại.
Gồm thẻ căn cước công dân loại không có chip, chứng minh nhân dân, giấy phép lái xe mô tô loại giấy và thẻ nhựa.
Chứng nhận đăng ký xe mô tô, xe máy. Tiến khai các giấy tờ cá nhân của nhiều người khác là do Tiến mua.
Và được cho từ nhiều nguồn khác nhau trên mạng xã hội để về bán lại kiếm lời.
Kết quả xét nghiệm của cơ quan chức năng cho thấy Châu Tiến Dũng và Nguyễn Tuấn Tài đều dương tính với ma túy.
Mới đây, theo thông tin từ Công an tỉnh Cao Bằng cho biết, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa phối hợp.
Với công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ giải cứu thành công hai thiếu nữ 15 tuổi và 17 tuổi ra khỏi quán karaoke.
Tại thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh. Trước đó trong hai ngày 17 và 18 tháng 3, gia đình ba cháu NNT sinh năm 2000.
Trú tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, HHT sinh năm 2009 và NHL sinh năm 2010, cùng trú tại huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Có nhận được thông tin cầu cứu về việc đang bị giữ tại quán karaoke Phú Tỉnh, xã Tiên Phú, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Các cháu cho biết đã bị thu giữ hết điện thoại, đang bị canh chừng và nói gia đình phải mang tiền đến chuộc mới được cho về.
Sau khi nhận được tin báo, anh NVD sinh năm 1980 đã đến trình báo tại công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ và đã giải cứu được con gái là cháu NHL.
Tuy nhiên đến khoảng 1 giờ ngày 20 tháng 3, hai nạn nhân còn lại được chuyển xuống thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Trong lúc sơ hở, các nạn nhân đã mượn điện thoại để liên lạc với người thân, gia đình.
Thượng tá Ma Vĩnh Long, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Cao Bằng cho biết, sau khi tiếp nhận thông tin.
Phòng Cảnh sát hình sự đã báo cáo giám đốc công an tỉnh Cao Bằng và tiến hành xác minh thu thập thông tin từ gia đình các nạn nhân.
Vụ việc được giám đốc công an tỉnh chỉ đạo và theo dõi sát sao.
Do không liên lạc được với các nạn nhân nên việc truy tìm tung tích của các nạn nhân rất khó khăn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ vài giờ sau, lực lượng công an tỉnh Cao Bằng đã nhanh chóng xác định được vị trí các cháu đang ở là tại thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Ngay sau đó, các nạn nhân đã được giải cứu an toàn.
Sau khi được trao trả con gái, chị BTT, mẹ cháu NTT bày tỏ.
Gia đình chúng tôi vô cùng cảm kích, khâm phục tinh thần, trách nhiệm, sự mưu trí dũng cảm của lực lượng công an tỉnh Cao Bằng và công an tỉnh Phú Thọ đã nhanh chóng vào cuộc kịp thời giải cứu được các con.
Qua vụ việc này, cơ quan chức năng khuyến cáo các cô gái trẻ không nên tự ý đi tìm việc làm hoặc tin tưởng những lời dụ dỗ trên mạng xã hội.
Vì các đối tượng thường lợi dụng lòng tin của nạn nhân, lôi kéo hứa hẹn giúp họ tìm việc làm nhàn hạ, lương cao, rồi lừa bán vào các quán karaoke, spa, cắt tóc, massage trá hình.
Các đối tượng thường nhắm đến những em gái ở tuổi mới lớn, chưa có nhiều kinh nghiệm sống, thiếu sự quan tâm, quản lý của gia đình và nhà trường, giả vờ tiếp cận, làm quen, tán tỉnh như dùng nhiều thủ đoạn để lừa.
Ngày 22 tháng 3, đại diện Công an tỉnh Lai Châu cho biết Công an huyện Tân Uyên vừa ngăn chặn vụ ba nữ sinh bị lôi kéo bỏ nhà đi lao động trái phép.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3, Công an huyện Tân Uyên tiếp nhận thông tin từ gia đình ba học sinh là VTL, TTPN, VTH cùng 14 tuổi, học sinh trường trung học cơ sở xã Hố Mít, về việc các cháu nói với gia đình là đi tắm nhưng không về nhà.
Qua xác minh, công an huyện Tân Uyên xác định ba nữ sinh đã lên xe khách từ bản Bó Lun, xã Bắc Ta đi Bắc Ninh.
Đến khoảng 21 h 30 cùng ngày, công an huyện Tân Uyên đã tìm được ba nữ sinh tại một điểm bán vé xe khách ở thị trấn Tân Uyên.
Các nữ sinh cho biết có quen một người lạ trên Facebook và người này rủ xuống Bắc Ninh làm thuê.
Công an huyện Tân Uyên sau đó đã phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức buổi tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật tại trường trung học cơ sở Hố Mít.
Trong đó xoay quanh các nội dung như bạo lực học đường, phòng chống mua bán người, mua bán phụ nữ trẻ em, lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, tảo hôn.
Ngày 22 tháng 3, thông tin từ Ủy ban nhân xã Hải Định, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị cho biết, vừa có một cháu bé gái bị bỏ rơi trên địa bàn.
Theo đó, cháu bé được chị Phùng Thị Phương, trú tại thôn Thiện Tây, xã Hải Định, huyện Hải Lăng, phát hiện vào tối ngày 20 tháng 3.
Thời điểm phát hiện, cháu bé được cuốn chăn và bỏ trong một chiếc giỏ đựng đồ dùng của trẻ nhỏ kèm theo một tờ giấy.
Nội dung trên giấy ghi: nhờ anh chị nuôi giúp em, do hoàn cảnh khó khăn không thể nuôi con em được.
Sau khi tiếp nhận thông tin, cơ quan chức năng đã đến hiện trường tiến hành lập biên bản vụ việc và ra thông báo tìm người thân của cháu bé.
Trong thời gian chờ đợi, cháu bé được giao cho người phát hiện nuôi giữ.